Thưa quý vị và các bạn, với hệ động thực vật, cảnh sắc thiên nhiên phong phú, đa dạng và kỳ vĩ.
Cùng nhiều nét văn hóa truyền thống đặc trưng, khu vực miền núi Thanh Hóa có rất nhiều điều kiện.
Và lợi thế để phát triển du lịch. Tuy nhiên, hiện nay, việc đầu tư cho hoạt động phát triển du lịch.
Tại khu vực này vẫn chưa tương xứng với tiềm năng. Mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu về vấn đề này.
Qua phóng sự phát triển du lịch khu vực miền núi Thanh Hóa, tiềm năng lớn, đầu tư chưa tương xứng.
Do phóng viên Đài Phát thanh Truyền hình Thanh Hóa thực hiện, được phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân.
Khu vực miền núi Thanh Hóa chiếm 2/3 diện tích và 1/3 dân số của tỉnh.
Nơi đây hội tụ đầy đủ hai yếu tố cấu thành nên các loại hình du lịch là điều kiện tự nhiên.
Và văn hóa xã hội. Miền núi Thanh Hóa có các khu bảo tồn thiên nhiên và vườn quốc gia như.
Bến En, Xuân Liên, Pù Luông, Pù Hu, Nam Động với hệ động vật, thực vật, cảnh sắc thiên nhiên.
Vô cùng phong phú, đa dạng và kỳ vĩ. Đây là địa bàn sinh sống của 7 dân tộc anh em.
Với những nét văn hóa truyền thống vật thể và phi vật thể độc đáo như các lễ hội của dân tộc Thái.
Dân tộc Mường, các khu di tích lịch sử và văn hóa, văn hóa trang phục, kiến trúc, tập quán sản xuất.
Vân vân, đến đời sống văn hóa văn nghệ dân gian giàu bản sắc. Theo thống kê chưa đầy đủ, mỗi năm khu vực này.
Đã đón khoảng 850.000 đến 1 triệu lượt khách, trong đó khách quốc tế chiếm gần 15.000 lượt.
Doanh thu ước đạt trên 800 tỷ đồng. Du lịch đang từng bước làm thay đổi diện mạo đời sống của đồng bào.
Các dân tộc thiểu số. Tuy nhiên, tốc độ phát triển du lịch vẫn được đánh giá là chưa tương xứng với tiềm năng.
Vậy tại sao du lịch miền núi Thanh Hóa vẫn chưa phát triển và chưa có đóng góp quan trọng cho sự phát triển?
Kinh tế xã hội của khu vực này.
Năm 2009, gia đình anh Hà Văn Sĩ ở bản Hiêu, xã Cổ Lũng, huyện Bá Thước.
Được Đại sứ quán Anh tài trợ 30 triệu đồng để phát triển du lịch cộng đồng và du lịch sinh thái.
Với số tiền hỗ trợ và vốn tự có, anh Sĩ đã cải tạo nhà sàn và khuôn viên làm nơi nghỉ ngơi.
Ngắm cảnh tắm thác cho khách du lịch.
Mỗi năm cơ sở của anh đã đón khoảng 400 lượt khách du lịch.
Chủ yếu là khách du lịch nước ngoài đến nghỉ và tham quan Pù Luông.
Trừ chi phí, gia đình anh thu lãi 40 triệu đồng.
Ngoài gia đình anh Sĩ, Bản Hiêu có 25 hộ làm du lịch cộng đồng.
Doanh thu mỗi năm trên 400 triệu đồng.
Anh thấy rằng là cái tiềm năng du lịch của. Tạo việc làm cho trên 80 lao động tại địa phương.
Thái bây giờ thì cũng rất là khó khăn vấn đề giao thông, nhất là mùa mưa. Nhưng đặc biệt là khách nước ngoài thích là thích đi đường đất, đường bộ. Nhưng khách Việt.
và mạng xã hội các kênh thông tin đại chúng và các kênh thông tin đại chúng
và các kênh thông tin đại chúng và các kênh thông tin đại chúng và các kênh thông tin đại chúng
Tuy nhiên, vì chưa có sự chuẩn bị nên chính quyền địa phương đã lúng túng.
Trong những thời điểm có lượng khách đến tham quan và nghỉ dưỡng tăng đột biến.
Thiếu nhà lưu trú và ăn uống, không bãi đỗ xe.
Thiếu công trình vệ sinh, đường giao thông đi lại khó khăn.
Đối với để mà phát triển khu du lịch Thác Hiêu ấy.
Đối với về lãnh đạo của xã Cổ Lũng.
Thì trong tương lai.

Thứ nhất là sự đầu tư của nhà nước.
Bởi vì thực ra mà nói nếu mà như mình xã.
Để mà đầu tư cho khu du lịch phát triển thì không thể làm được.
Nhưng nếu mà được nhà nước hỗ trợ.
Thì chắc chắn rằng đối với lãnh đạo của xã Cổ Lũng.
Và cũng nhân dân xã Cổ Lũng.
Sẽ có những cái kế hoạch cụ thể.
Để làm sao đấy trước mắt là về môi trường tại khu du lịch ấy.
Sẽ bảo vệ tốt hơn.
Sau đấy để làm sẽ bảo tồn những cái bản sắc riêng biệt nhất của xã Cổ Lũng.
Để mục đích là thu hút được khách du lịch.
Đến ủng hộ chương trình du lịch của Thác Hiêu.
Giá trị cảnh quan sinh thái và văn hóa cộng đồng.
Những điều kiện để phát triển du lịch ở đây đã được minh chứng.
Đề án phát triển du lịch sinh thái, du lịch cộng đồng.
Tại bản Hiêu, xã Cổ Lũng đã được huyện Bá Thước.
Trình Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt.
Vấn đề còn lại bây giờ là phải làm sao.
Vừa phát triển du lịch, mang lại thu nhập cho người dân.
Vừa bảo vệ nghiêm ngặt hệ sinh thái.
Bên cạnh đó, công tác quảng bá và thu hút đầu tư.
Còn gặp không ít khó khăn do những trở ngại của một huyện nghèo, cơ sở hạ tầng và đường giao thông còn thấp kém. Là một huyện nghèo còn gặp rất nhiều khó khăn, huyện rất mong nhận được sự quan tâm đầu tư của nhà nước, của tỉnh, hỗ trợ về các nguồn kinh phí, các dự án, đặc biệt là huyện Bá Thước sẽ tạo những điều kiện thuận lợi tốt nhất để cho các nhà đầu tư, các đơn vị doanh nghiệp có uy tín trên địa bàn tỉnh và ngoài tỉnh vào đầu tư để thúc đẩy phát triển mạnh du lịch sinh thái cộng đồng Bá Thước để khai thác được hết tiềm năng vốn có của thiên nhiên Bá Thước.

Từ những ví dụ kể trên có thể thấy.
Ở Bá Thước, tiềm năng của các loại hình du lịch như.
Du lịch sinh thái cộng đồng, du lịch nghỉ dưỡng.
Và du lịch khám phá trải nghiệm là rất lớn.
Thế nhưng đến thời điểm này.
Tiềm năng ấy vẫn chưa được khai thác hiệu quả.
Và du lịch chưa trở thành ngành kinh tế có đóng góp.
Cho nguồn lực phát triển của địa phương này.
được biết trong giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười năm
Ủy ban nhân dân tỉnh đã phê duyệt nhiều đề án.
Phát triển các loại hình du lịch cộng đồng sinh thái.
Cho các huyện miền núi như.
Du lịch cộng đồng Bản Thái ở xã Hồi Xuân.
Huyện Quan Hóa phát triển sản phẩm du lịch sông Mã.
Du lịch cộng đồng văn hóa sinh thái.
Ở Pù Luông, Pù Hu, Xuân Liên, Cửa Đạt.
Động Bo Cúng, cửa khẩu quốc tế Nà Mèo.
Vườn quốc gia Bến En, vân vân.
Tuy nhiên, điều kiện các huyện miền núi.
Hầu hết còn nghèo, cơ sở hạ tầng còn thiếu.
Các loại hình dịch vụ du lịch.
Chưa đáp ứng được nhu cầu của du khách.
Nhận thức của một số cán bộ người dân.
Ở các địa phương về du lịch còn hạn chế.
Chưa biết khai thác phát huy lợi thế.
Của du lịch cộng đồng.
Vợ chồng ông Jean Paul Philot.
Du khách nước Cộng hòa Pháp lần đầu tiên.
Đến với bản Hang, xã Phú Lệ, huyện Quan Hóa.
Đã rất ấn tượng với cảnh sắc con người nơi đây.
Đến bản Hang.
Tôi cảm thấy ấn tượng.
Với sự đón tiếp thân thiện, nhiệt tình.
Của người dân nơi đây.
Ở đây có núi, có sông, có ruộng bậc thang.
Không khí mát mẻ, rất tuyệt.
Tôi chỉ mong là tới đây.
Không chỉ Bản Hang mà những nơi tôi đi qua.
Cần cải thiện môi trường sinh thái sạch sẽ hơn.
Để có thể thu hút được nhiều du khách.
Đồng thời người dân nơi đây.
Phải biết cân bằng về văn hóa.
Nếu không sẽ dễ bị mất bản sắc và thương mại hóa.
Bản Hang được chính quyền và ban ngành huyện Quan Hóa.
Lựa chọn là điểm đầu tiên phát triển du lịch cộng đồng.
Từ năm 2004.
Với 6 hộ gia đình đủ điều kiện lưu trú.
Và được tập huấn về cách thức làm du lịch.
Trong thời gian gần đây.
Gần 20 hộ gia đình khác trong bản.
Cũng đang đăng ký làm dịch vụ du lịch cộng đồng.
Với chính quyền địa phương.
Từ chỗ được chính quyền tổ chức tham quan.
Mô hình tập huấn cách làm du lịch.
Cho vài hộ gia đình ban đầu.
Đến nay, nhiều hộ dân đã tự nguyện cải tạo nhà cửa, tường rào.
Xây dựng nhà vệ sinh đạt chuẩn.
Đủ điều kiện đón khách nước ngoài. Thưa anh là cái việc phát triển du lịch cộng đồng ở cái bản Hang này thì đã có đóng góp thế nào cho cái sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương và đặc biệt là trong cái phong trào xây dựng nông thôn mới ạ? Vâng. Thì phát triển du lịch sinh thái cộng đồng tại bản Hang.
tổ chức tập huấn cách làm du lịch sinh thái
Là để giải quyết.
Việc làm cho người lao động.
Góp phần vào để xây dựng.
Trở thành bản nông thôn mới.
Của toàn xã.
Nhà cửa khang trang.
Và vệ sinh môi trường.
Và điều kiện sống của bà con.
Sẽ được nâng lên một cách rõ rệt.
Và từ đó sẽ đóng góp.
Vào cái sự phát triển chung.
Toàn xã.
Ở huyện Thường Xuân.
2 năm trở lại đây.
Nhiều điểm có tiềm năng phát triển du lịch sinh thái.
Du lịch cộng đồng được các ngành chức năng địa phương.
Đưa vào quy hoạch và được Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt.
Trong đó điểm nhấn là cụm du lịch.
Tâm linh Cửa Đạt, khu bảo tồn thiên nhiên Xuân Liên.
Và các bản cộng đồng người Thái.
Xung quanh khu bảo tồn.
Điểm khó khăn nhất của Thường Xuân.
Để phát triển du lịch là vốn và nhân lực.
Chất lượng cao phục vụ du lịch.
Đây là lần đầu tiên tôi lên cái thác này.
Phong cảnh ở đây rất là đẹp.
Và không khí rất là trong lành.
Tôi hy vọng rằng tới đây nhà nước sẽ quan tâm hơn nữa.
Để đầu tư vào khu này để trở thành khu du lịch.
Tôi nghĩ rằng nếu mà để mà có một cái không khí trong lành.
Ở nơi đây thì không những là những người khách du lịch.
Đến tham quan mà ngay cả những người dân.
Ở bản địa nơi này thì cũng phải có một cái ý thức.
Để giữ gìn cho cái môi trường cho sạch sẽ.
Về phía khu bảo tồn thiên nhiên Xuân Liên chúng tôi.
Thì với cái giá trị, cái tiềm năng.
Về cái du lịch sinh thái thì chúng tôi xác định.
Rằng là cái chương trình phát triển du lịch sinh thái.
Là một cái công cụ cho hoạt động bảo tồn thiên nhiên.
Tại đơn vị.
Năm 2016 thì chúng tôi cũng đã đưa cái chương trình.
du lịch sinh thái là một trong hai chương trình
Trọng tâm của khu bảo tồn.
Để thực hiện được cái mục tiêu đó.
Thì chúng tôi đã triển khai một số hoạt động.
Thứ nhất là tiến hành là tuyên truyền quảng bá.
Giá trị, cái tiềm năng về du lịch sinh thái.
Thứ hai là chúng tôi thiết kế và xây dựng.
Các cái tuyến, các cái điểm du lịch sinh thái cũng như thế.
Là xây dựng một số cơ sở hạ tầng thiết yếu.
Để phục vụ cho khách du lịch.
Cái thứ ba là chúng tôi tổ chức các cái tour du lịch.
Ví dụ như tour du lịch trên ngắm thuyền trên lòng hồ.
Cái tour du lịch đi khám phá cái hệ thống thác nước hang động.
Và cái cuối cùng là chúng tôi là tổ chức.
Các cái dịch vụ du lịch như tổ chức cái dịch vụ ăn nghỉ.
Tại các cái điểm tham quan của khu bảo tồn.
Ở khu vực miền núi, nếu du lịch sinh.
và các dịch vụ du lịch công đồng phát triển
Đúng hướng sẽ mang lại rất nhiều lợi ích.
Đa dạng hóa ngành nghề và gia tăng.
Việc làm cho người dân, nâng cao thu nhập.
Gắn với việc bảo vệ và phát triển hệ sinh thái rừng.
Tạo ra chất xúc tác để khôi phục.
Bảo tồn và phát triển các giá trị văn hóa truyền thống.
Nhận thấy tầm quan trọng.
Của ngành công nghiệp không khói.
Nghị quyết của Đảng bộ một số huyện miền núi.
giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Đã đưa việc phát triển du lịch.
Thành chương trình kinh tế trọng tâm của địa phương.
Việc phải làm lúc này là.
Đội ngũ lãnh đạo các địa phương.
Cần nâng cao nhận thức về phát triển du lịch.
Cần thay đổi tư duy cách thức làm du lịch.
Và đào tạo đội ngũ nhân lực.
Hướng đến phong cách phục vụ chuyên nghiệp và có hiệu quả hơn.
Đồng thời, công tác xúc tiến đầu tư.
Quảng bá những tiềm năng thế mạnh.
Cũng cần được đẩy mạnh, đầu tư một cách.
Trọng tâm trọng điểm, đa dạng hóa các sản phẩm.
Du lịch, giữ gìn và phát huy.
Các giá trị văn hóa truyền thống.
Đảng bộ và chính quyền.
Cũng đã xác định ngành du lịch.
Phát triển ngành du lịch.
Là một cái ngành để.
Phục vụ cho phát triển kinh tế, văn hóa.
Xã hội nhằm tạo điều kiện công ăn.
Việc làm cho bà con nhân dân, tăng thu nhập.
Cho bà con ở nơi đây.
Và giúp cho bà con nhân dân.
Nhận thức sâu sắc về.
Phát triển du lịch tại địa bàn.
Và đặc biệt là.
Thực hiện căn cứ thực hiện.
Kế hoạch số 13 của.
Ủy ban nhân dân tỉnh về việc triển khai.
Thực hiện cái nghị quyết số 09 của Ban Chấp hành.
Đảng bộ tỉnh về phát triển du lịch.
Nghị quyết của Đại hội huyện Đảng bộ.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Đã xây dựng cái.
Phát triển du lịch văn hóa sinh thái.
giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Và định hướng.
đến năm hai nghìn ba mươi
Căn cứ vào đó thì Ủy ban nhân dân huyện.
Cũng đã xây dựng kế hoạch.
Để chi tiết để phát triển.
Những cái điểm tuyến du lịch.
Trong những năm qua.
Cẩm Thủy được xem là một trong những địa phương miền núi.
Đã và đang làm tốt du lịch sinh thái.
Cộng đồng, trong đó điểm nhấn là.
Khu du lịch suối cá Thần Ực, xã Cẩm Lương.
Cách đây hơn một năm.
Nhờ làm tốt công tác xúc tiến đầu tư.
Tập đoàn Sun Group đã cam kết với tỉnh Thanh Hóa.
Và huyện Như Thanh đầu tư dự án.
Quần thể du lịch nghỉ dưỡng và vui chơi giải trí.
Cao cấp Bến En với tổng mức đầu tư.
Gần 10.000 tỷ đồng.
Với tiêu chí chất lượng, đẳng cấp, sự khác biệt.
Sun Group sẽ xây dựng quần thể du lịch.
Nghỉ dưỡng và vui chơi giải trí cao cấp Bến En.
Thành điểm nhấn về du lịch nghỉ dưỡng.
và vui chơi giải trí mang tầm vóc quốc tế.
Đủ sức tiếp đón hàng chục nghìn khách.
Một ngày và từ năm 2018.
Bến En sẽ là một cái tên mới.
Nổi tiếng trên bản đồ du lịch Việt Nam.
Mong rằng với sự đầu tư bài bản.
Cách làm du lịch chuyên nghiệp.
Ngành công nghiệp không khói sẽ tạo ra giá trị kinh tế.
Quan trọng, góp phần thúc đẩy phát triển.
Kinh tế xã hội và đưa miền núi.
Tính kịp miền xuôi trong một tương lai gần.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phóng sự.
Phát triển du lịch khu vực miền núi Thanh Hóa.
Tiềm năng lớn, đầu tư chưa tương xứng.
Do phóng viên Đài Phát thanh Truyền hình Thanh Hóa.
Thực hiện, được phát trong chuyên mục.
Trang địa phương của kênh Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.